Không khí lạnh phía Bắc được dự báo sẽ tăng cường từ đêm nay.
Tuy nhiên đợt tăng cường này sẽ không khiến mưa tăng mà chỉ gây giảm nhiệt lúc đêm và sáng.
Với mức nhiệt lúc này giao động từ 14 đến 18 độ, trời rét, vùng núi có nơi rét đậm rét hại.
Còn ban ngày vẫn có nắng nhẹ nên mức nhiệt trưa chiều tiếp tục duy trì ở trong ngưỡng 19 hai mươi hai độ.
Khu vực Trung Bộ cường độ mưa đã giảm bớt, nếu có cũng chỉ là những cơn mưa với lượng không đáng kể.
Từ 5 đến 15 mm một ngày.
Mưa giảm nhưng do chịu tác động của rìa phía nam khối khí lạnh liên tục được bổ sung cường độ dồn xuống.
Nên nhiệt độ tại Trung Bộ không gia tăng quá nhiều.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Nghệ An, nhiệt độ giao động từ 17 đến 24 độ, trời rét.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Phú Yên giao động từ 21 đến 29 độ.
Phần còn lại từ Khánh Hòa đến Bình Thuận ở trong ngưỡng 23 đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ chủ yếu ít mưa, có chăng là những cơn mưa rào nhẹ và rông.
Tập trung về chiều tối và tối.
Ban ngày trời có nắng, tuy nhiên cường độ nắng khá dễ chịu.
Tại Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất trong ngày từ 26 đến 29 độ.
Còn các tỉnh thành Nam Bộ từ 30 đến 33 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa vẫn chỉ có mưa rào vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Còn tại quần đảo Trường Sa vẫn duy trì mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km.
Trong mưa, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo sẽ không vượt quá ngưỡng 30 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ từ 15 đến 20 độ.